Do tác động của dịch COVID-19, hàng triệu người lao động đã và đang bị ảnh hưởng nặng nề.
Nhất là lao động giản đơn, thu nhập thấp và không thường xuyên.
Chính vì vậy, việc hỗ trợ người lao động từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp sẽ là sự trợ giúp kịp thời.
Cho doanh nghiệp và người lao động bị ảnh hưởng sâu bởi dịch COVID-19.
Theo báo cáo của chính phủ, chỉ trong 3 tháng đầu năm đã có gần 98% lao động khu vực du lịch.
Dịch vụ nghỉ việc, 78% lao động ngành vận tải, giày da dệt may bị giảm việc.
Giãn việc hoặc ngừng việc và 98% lao động hàng không tạm nghỉ việc.
Tác động của dịch Covid 19 đã khiến 15% doanh nghiệp phải cắt giảm quy mô sản xuất.
Số người đến nộp hồ sơ để hưởng bảo hiểm thất nghiệp trong 3 tháng đầu năm lên tới gần 100.000 người.

Chúng ta tạm ứng. Và những người lao động mà người ta bị ảnh hưởng thì giữa người lao động, giữa chủ doanh nghiệp cùng với nhà nước cùng để phối hợp và để chúng.
dự kiến số tiền được hỗ trợ là ba tỷ đồng
một là chi cho người hưởng bảo hiểm thất nghiệp thứ hai là chi để lấy cái tiền này để hỗ trợ đào tạo bồi dưỡng
Nhằm duy trì việc làm cho người lao động theo quy định của luật việc.
mà những người này là những người đã đóng bảo hiểm thất nghiệp
Cùng với đó sẽ tạo điều kiện cho tất cả các doanh nghiệp người lao động được tạm dừng đóng bảo hiểm thất nghiệp.
Và tập trung miễn hoàn toàn đóng bảo hiểm thất nghiệp cho những người mà bị mất việc, bị dừng việc do tác động của COVID-19.